Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng lần thứ 13 đã họp phiên toàn thể thứ 6 dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban.
Tại phiên họp, tiểu ban nghe tổ biên tập báo cáo thảo luận cho ý kiến vào ba nội dung, gồm hai dự thảo báo cáo đã được tổ biên tập hoàn thiện.
Thông qua nội dung của các báo cáo tóm tắt phục vụ Đại hội Đảng các cấp để trình Bộ Chính trị cho ý kiến và dự thảo kế hoạch hoạt động năm 2020 của tiểu ban và tổ biên tập.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tiểu ban tập trung thảo luận cho ý kiến về các vấn đề gồm nhận định, đánh giá tình hình.
Trong đó đánh giá tổng quát mà tổ biên tập thống nhất là trong 10 năm qua.
Thủ tướng cho rằng cần đánh giá sâu sắc hơn nữa các lĩnh vực với tinh thần không tô hồng cũng không bôi đen.
Trong đó lưu ý đánh giá về kinh tế tập thể, hợp tác xã, tổ chức sản xuất, cơ cấu lại ngành nông nghiệp, phát triển du lịch.
Kết cấu hạ tầng tài nguyên, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu, các vấn đề nổi lên về văn hóa xã hội.
Cần tiếp tục rà soát kỹ, bảo đảm sát thực tiễn, không xa rời với điều kiện bối cảnh đất nước.
Về phương hướng nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm, Thủ tướng đề nghị thảo luận những vấn đề nào cần lưu tâm hơn.
Như khơi thông, huy động sử dụng hiệu quả nguồn lực để phát triển hài hòa, bền vững các trụ cột kinh tế, văn hóa xã hội, môi trường, an ninh quốc phòng, đối ngoại.
Theo kế hoạch tổng thể hoạt động của tiểu ban trong năm 2020, Thủ tướng nêu rõ có rất nhiều việc phải làm.
Cần tiếp tục nghe thêm ý kiến, hoàn thiện báo cáo trình Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.